Cũng trong chiều nay, Thủ tướng Phạm Minh Chính đã tham dự lễ khởi công tổ hợp du lịch.
Nghỉ dưỡng và giải trí biển Hòn Thơm, thành phố Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang.
Cùng dự có các đồng chí lãnh đạo các bộ ngành trung ương, tỉnh Kiên Giang và đông đảo bà con huyện đảo Phú Quốc.
Tọa lạc tại Hòn Thơm, tổ hợp du lịch nghỉ dưỡng và giải trí biển Hòn Thơm có quy mô 310 hectare.
Gồm các hạng mục công viên nước, công viên chủ đề, thủy cung, sân khấu biểu diễn cá heo, nhạc nước, nhà hát, khu nghỉ dưỡng sinh thái.
Về quy hoạch tổng thể, Hòn Thơm đang được tư vấn quốc tế nghiên cứu xanh hóa, hướng tới sự phát triển bền vững với hạ tầng xanh, thông minh.
Bằng việc đầu tư hệ thống giao thông thông minh, hệ thống cấp nước, xử lý chất thải, nước thải hiện đại, thân thiện với môi trường.
Thủ tướng Phạm Minh Chính nhấn mạnh, xuất phát từ một huyện đảo ít người biết, khách du lịch đến Phú Quốc tăng từ 130.000 lượt năm 2004 lên 5,57 triệu lượt năm 2000.
Phú Quốc không chỉ ấn tượng với khách du lịch bởi biển xanh, cát trắng, thiên nhiên tươi đẹp, khí hậu mát mẻ, mà còn đem lại nhiều trải nghiệm thú vị qua những công trình tầm cỡ.
Phú Quốc từ một địa phương thu không đủ chi, nay đã điều tiết ngân sách về tỉnh.
thu ngân sách tăng một trăm mười ba lần vào năm hai nghìn hai mươi ba
Từ một địa phương không có dự án đầu tư nào, đến nay đã có 321 dự án.
Với tổng vốn đầu tư 412.000 tỷ đồng.
Từ một đảo hoang sơ bị chiến tranh tàn phá, nay đã trở thành phố đảo đầu tiên của cả nước, đô thị loại 2 thuộc tỉnh Kiên Giang.
Các lĩnh vực văn hóa, xã hội, y tế, giáo dục đào tạo có nhiều tiến bộ, đời sống của nhân dân được nâng lên, quốc phòng an ninh được củng cố, chủ quyền biển đảo được giữ vững, trật tự an toàn xã hội ổn định.
Sau khi thành phố Phú Quốc công bố quy hoạch chung, tổ hợp du lịch nghỉ dưỡng và giải trí biển Hòn Thơm là một trong những dự án lớn đầu tiên được khởi công.
Khi dự án hoàn thành sẽ góp phần thúc đẩy du lịch, dịch vụ Phú Quốc tiếp tục phát triển, phát huy tốt hơn tiềm năng, thế mạnh, thu hút thêm khách du lịch, có thêm sản phẩm nâng cao sức cạnh tranh. Thủ tướng Phạm Minh Chính đề nghị.
sau khi thành phố phú quốc công bố quy hoạch chung tổ hợp du lịch nghỉ dưỡng và giải trí biển hoàn thơm là một trong những dự án lớn đầu tiên được khởi công
Với chính quyền các cấp. Thưa quý vị, sau khi khảo sát tình hình thực tế tại thành phố Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang, chiều nay ngày 30 tháng 3, Thủ tướng Phạm Minh Chính và đoàn công tác đã làm việc với Ban Thường vụ Tỉnh ủy Kiên Giang và lãnh đạo thành phố Phú Quốc về tình hình phát triển kinh tế xã hội của thành phố và giải quyết các đề xuất để Phú Quốc phát triển nhanh và bền vững trong thời gian tới.
Lãnh đạo các bộ ngành cho rằng thời gian qua Phú Quốc phát triển khá nóng, do đó công tác quản lý hành chính, quản lý quy hoạch, quản lý và sử dụng đất đai, đất rừng.
Trật tự xây dựng, trật tự đô thị, môi trường, tài nguyên khoáng sản, tội phạm, tệ nạn xã hội, bồi thường, giải quyết khiếu nại có lúc còn hạn chế.
Các đại biểu cũng cho rằng với định hướng xây dựng Phú Quốc thành trung tâm du lịch nghỉ dưỡng, dịch vụ và thương mại lớn, tuy nhiên hạ tầng ở thành phố vẫn còn hạn chế, nguồn lực dành cho phát triển Phú Quốc còn ít, do đó cần có cơ chế đặc biệt để huy động nguồn lực đáp ứng nhu cầu phát triển của Phú Quốc.
Thủ tướng Phạm Minh Chính nhấn mạnh vị trí chiến lược và vai trò quan trọng của Phú Quốc trên các lĩnh vực với nhiều tiềm năng khác biệt, cơ hội nổi trội và lợi thế cạnh tranh.
Đảng, Nhà nước, Quốc hội và Chính phủ có nhiều nghị quyết, quyết định, quy hoạch để phát triển Phú Quốc nhanh và bền vững, trở thành trung tâm du lịch hiện đại, trung tâm văn hóa dịch vụ logistics, phát triển kinh tế biển, phát triển công nghiệp văn hóa.
Thủ tướng yêu cầu Phú Quốc phải cụ thể hóa các chủ trương, đường lối của Đảng, Nhà nước, cụ thể hóa quy hoạch đã được phê duyệt để có lộ trình thực hiện phù hợp và hiệu quả.
Phát triển mạnh mẽ kết cấu hạ tầng gồm giao thông, cảng biển, đường bộ, hàng không, hạ tầng y tế, giáo dục, văn hóa và môi trường, tạo đột phá về đào tạo nguồn nhân lực chất lượng cao, nhất là đào tạo nghề, kỹ năng nghề.
Thu hút lao động chất lượng cao để phát triển các ngành mới nổi gồm chuyển đổi xanh, chuyển đổi số, kinh tế tuần hoàn, kinh tế tri thức.
Cùng với đó là phát triển đồng bộ hệ thống sinh thái, bảo vệ môi trường, du lịch, văn hóa bản địa, phát huy truyền thống lịch sử văn hóa hào hùng, có bản sắc của Phú Quốc nói riêng và Kiên Giang nói chung.
Kết hợp hài hòa sức mạnh nội lực với sức mạnh ngoại lực, xây dựng tổ chức Đảng, hệ thống chính trị, đội ngũ cán bộ trong sạch vững mạnh, bảo đảm sự bình yên cho người dân và du khách, làm tốt công tác an sinh xã hội.
Thủ tướng tin tưởng Phú Quốc sẽ giải quyết hài hòa bài toán phát triển nóng, tập trung phát triển bền vững dựa vào khoa học công nghệ, đổi mới sáng tạo, trở thành trung tâm du lịch, dịch vụ hiện đại, phát triển mạnh kinh tế biển, công nghiệp văn hóa mang tầm cỡ quốc tế.
Thưa quý vị, tối nay ngày 30 tháng 3, tại quảng trường khu du lịch quốc gia núi Bà Đen, tỉnh Tây Ninh đã diễn ra chương trình nghệ thuật Tây Ninh, khúc hát tự hào.
Chương trình do Báo Nhân dân và tỉnh Tây Ninh phối hợp tổ chức nhằm hướng tới kỷ niệm 49 năm ngày giải phóng miền Nam, thống nhất đất nước.
Tham dự chương trình có các đồng chí Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Thủ tướng Trần Lưu Quang, đồng chí Lê Quốc Minh, Tổng biên tập Báo Nhân dân, Phó trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương, Chủ tịch Hội Nhà báo Việt Nam, đồng chí Nguyễn Thành Tâm, Bí thư Tỉnh ủy, Chủ tịch Hội đồng Nhân dân tỉnh Tây Ninh.
Chương trình Tây Ninh khúc hát tự hào nhằm ôn lại lịch sử, tôn vinh truyền thống cách mạng vẻ vang của quân và dân ta nói chung, quân và dân Tây Ninh nói riêng trong công cuộc đấu tranh bảo vệ độc lập tự do của Tổ quốc.
Qua đó góp phần tăng cường giáo dục truyền thống, lòng yêu nước, tự hào dân tộc và trách nhiệm của tuổi trẻ trong giai đoạn hiện nay.
Chương trình được dàn dựng công phu, có sử dụng công nghệ trình chiếu 3D, trình diễn nghệ thuật ánh sáng nhằm miêu tả lại cuộc sống chiến khu xưa.
Các màn múa dân vũ miêu tả đời sống sinh hoạt văn hóa tinh thần đặc trưng, giao thoa văn hóa ở Tây Ninh và các ca khúc về Tây Ninh.
Nhân dịp này, Báo Nhân dân cũng trao tặng tỉnh Tây Ninh 10 căn nhà tình nghĩa và tặng trường Trung học cơ sở Nguyễn Thị Bé, huyện Gò Dầu số tiền 5.
Trăm triệu đồng. Thưa quý vị, trong các ngày từ ngày 28 đến ngày
30 tháng 3.
Bộ trưởng Bộ Kế hoạch và Đầu tư Nguyễn Chí Dũng đã dẫn đầu đoàn công tác của Bộ đến làm việc tại Bắc Kinh và Thượng Hải của Trung Quốc.
Trong chuyến công tác, Bộ trưởng Nguyễn Chí Dũng đã có cuộc trao đổi làm việc với đồng chí Trịnh San Khiết, Chủ nhiệm Ủy ban Cải cách và Phát triển Trung Quốc.
Và đồng chí Vũ Hạo, Phó Chủ nhiệm Ủy ban Cải cách và Phát triển Trung Quốc.
Tại buổi làm việc, hai bên cùng trao đổi kinh nghiệm về xây dựng định hướng, chiến lược phát triển đất nước, kinh nghiệm về quản lý doanh nghiệp nhà nước.
Về hợp tác giữa hai nước, hai bên cùng thảo luận về kết nối giữa khuôn khổ hai hành lang, một vành đai với sáng kiến vành đai và con đường.
Thúc đẩy kết nối cơ sở hạ tầng và thúc đẩy đầu tư giữa hai nước.
Cũng trong chuyến công tác, Bộ trưởng Nguyễn Chí Dũng có buổi làm việc với Bộ trưởng Bộ Thương mại Trung Quốc, Cục Đường sắt Trung Quốc.
Và trực tiếp tham quan trải nghiệm tuyến đường sắt tốc độ cao Bắc Kinh Thượng Hải nhằm tìm hiểu kinh nghiệm trong việc triển khai xây dựng hệ thống đường sắt tốc độ cao.
Xây dựng và phát triển mô hình khu thương mại tự do, trung tâm tài chính khu vực và quốc tế.
Cụm thi đua số 8 Bộ Công an bao gồm công an của 5 tỉnh Phú Yên, Khánh Hòa, Ninh Thuận, Bình Thuận và Bà Rịa Vũng Tàu.
Vừa tổ chức hội nghị ký kết giao ước phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc năm 2024.
Năm 2014, Công an tỉnh Bình Thuận làm đơn vị cụm trưởng cụm thi đua số 8, Bộ Công an và Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Làm đơn vị cụm phó, với khẩu hiệu hành động của năm là xây dựng công an nhân dân thực sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Quyết tâm thi đua, phấn đấu thực hiện hiệu quả 8 nhiệm vụ trọng tâm, 3 giải pháp đột phá của Đảng ủy Công an Trung ương về nhiệm vụ bảo vệ an ninh quốc gia.
Bảo đảm trật tự an toàn xã hội. Tại hội nghị, công an các tỉnh đã thảo luận và thống nhất đề ra các tiêu chí, bảng điểm, quy chế hoạt động thi đua.
Các hoạt động văn hóa, nghệ thuật, thể dục, thể thao, hoạt động xã hội tình nghĩa và nội dung ký kết giao ước thi đua vì an ninh Tổ quốc năm 2014.
Thưa quý vị, trong quá trình triển khai đề án sắp xếp lại đơn vị hành chính cấp huyện, cấp xã tại thành phố Hồ Chí Minh.
Mới đây, thành phố đã đề xuất Bộ Nội vụ phương án giữ lại 36 phường ở 9 quận vì yếu tố lịch sử, văn hóa, tôn giáo và dân cư hiện hữu.
Sau khi tiếp thu giải trình.
Và bổ sung phương án tổng thể sắp xếp đơn vị hành chính cấp huyện, cấp xã giai đoạn 2023.
Ủy ban Nhân dân tp Hcm kiến nghị Bộ Nội vụ xem xét cho phép giữ lại 36 phường ở 9 quận, gồm quận 3, 4, 5, 6, 8, 10, 11, Phú Nhuận, Bình Thạnh.
Các phường này được đề xuất giữ lại vì nhiều lý do về yếu tố lịch sử, văn hóa, tôn giáo, phong tục tập quán, vị trí địa lý, điều kiện tự nhiên, cộng đồng dân cư các phường.
Việc này nhằm bảo đảm quốc phòng an ninh và phát triển kinh tế xã hội theo nghị quyết 35 về sắp xếp đơn vị hành chính, đồng thời phù hợp quy hoạch thành phố.
Theo đề án, Thành phố Hồ Chí Minh cũng trình phương án 50 phường thuộc diện sắp xếp tại các quận 3, 4, 5, 6, 8, 10, 11, Bình Thạnh, Gò Vấp, Phú Nhuận.
Số này sau sáp nhập hình thành 38 phường mới, giảm 39 phường.
Thưa quý vị, dự án đầu tư nâng cấp mở rộng tuyến đường U Minh Khánh Hội tại huyện U Minh, tỉnh Cà Mau.
Có tổng mức đầu tư là hơn 760 tỷ đồng. Tiến độ thực hiện từ năm 2022 đến năm 2025.
Tuyến đường liên quan đến gần 2.000 hộ dân và chi phí giải phóng mặt bằng là vào khoảng 200 tỷ đồng.
Thế nhưng đến nay thì một số người dân vẫn chưa đồng thuận, dẫn đến chậm trễ tiến độ thi công.
Điểm nghẽn lớn nhất hiện nay của tuyến đường U Minh Khánh Hội là một số bà con yêu cầu kiến nghị hỗ trợ.
Bồi thường đối với phần đất bồi đắp kênh.
Sáng lộ xe, phần mở rộng thêm mặt bằng của tuyến đường đi qua.
Bà con cho rằng phần kênh gián lộ xe là đất thuộc quyền sở hữu của mình.
Không phải là phần đất trước đây đã hiến để làm đường.
Nên khi mở rộng lộ trong giai đoạn hiện nay thì phải được hỗ trợ bồi thường theo quy định của pháp luật. Bên ban dự án là bồi hoàn cho tụi tôi có.

Liên quan đến việc bồi thường, hỗ trợ về đất đai đối với dự án này.
Qua đó cũng làm rõ thêm những thắc mắc của người dân đặt ra nhằm tạo sự đồng thuận cao nhất.
Để thúc đẩy dự án được triển khai đúng tiến độ.
Hiện nay thì vẫn còn hơn 60 hộ cũng chưa ký biên bản để mà hoàn thành cái việc kiểm đếm.
Để làm cơ sở cho cái việc lập phương án.
nguyên nhân bà con đặt ra là được bồi thường đối với phần kinh sáng này
Ra là được bồi thường đối với cái phần kinh sáng này.
Tuy nhiên thì đất này là không đủ điều kiện bồi thường theo quy định hiện hành.
Mà chỉ được xem xét hỗ trợ cái công đào đất.
Đây cũng là tuyến đường huyết mạch của tỉnh Cà Mau về phát triển kinh tế xã hội vùng ven biển.
Đồng thời còn là con đê ngăn mặn, giữ ngọt, bảo vệ vùng ngọt hóa.
Trồng lúa kết hợp với nuôi cá đồng và khu vực rừng tràm U Minh Hạ.
Thưa quý vị, nhằm góp phần phục hồi, tái tạo nguồn lợi thủy sản.
Sáng nay, tỉnh Bình Thuận đã tổ chức thả hàng trăm nghìn con giống.
Vào các hồ tự nhiên và khu bảo tồn trên địa bàn.
Hơn 60.000 con cá giống nước ngọt vừa được Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Bình Thuận.
Tổ chức thả xuống hồ thủy lợi sông Lũy, huyện Bắc Bình nhằm tái tạo nguồn lợi thủy sản.
Con giống gồm các loại cá trắm, cá trôi, cá mè, cá chép với kích cỡ từ 5 đến 7 cm.
Cùng thời điểm, Hiệp hội Tôm Bình Thuận và Ban Quản lý Khu Bảo tồn biển Hòn Cau cũng.
Tổ chức thả giống tái tạo nguồn lợi thủy sản tại vùng biển khu bảo tồn biển Hòn Cau, huyện Tuy Phong.
Với hơn 600.000 con tôm sú, cá biển, ốc hương.
Năm 2023, sản lượng khai thác thủy sản tỉnh Bình Thuận đạt trên 235.000 tấn.
Sản lượng nuôi thương phẩm trên 10.000 tấn, sản lượng tôm giống đạt 22,8 tỷ con giống.
Mang lại giá trị gia tăng ngành thủy sản đạt hơn 8,4 ngàn tỷ đồng.
Hiện ngành thủy sản của tỉnh đang đối diện với nhiều thách thức khi môi trường sống bị đe dọa.
Nguồn lợi thủy sản bị suy giảm mạnh do tác động của biến đổi khí hậu.
Và hoạt động khai thác thiếu trách nhiệm của con người.
Với vai trò là lực lượng chủ công trong công tác đấu tranh chống khai thác hải sản trái phép.
Không báo cáo và không theo quy định, Bộ đội Biên phòng tỉnh Hà Tĩnh đã triển khai.
Nhiều giải pháp quyết liệt để thực thi nhiệm vụ.
Qua đó góp phần cùng cả nước sớm gỡ thẻ vàng của Ủy ban châu Âu EC.
Đây là khu vực neo đậu tàu thuyền của ngư dân ở làng cá Cửa.
Tại đây, lực lượng biên phòng thường xuyên có mặt để kiểm tra kiểm soát các tàu thuyền xuất nhập ra vào cửa sông.
Đồng thời đẩy mạnh công tác tuyên truyền, tổ chức ký cam kết với các ngư dân.
Về việc chấp hành nghiêm các quy định khi đánh bắt hải sản.
Tôi ra khơi bám biển cùng theo phương thức đánh bắt tận diệt, sau đó được trạm biên phòng, đồn biên phòng Thiên Cầm nâng cao ý thức, giúp đỡ hướng dẫn để chúng tôi được chấp hành nghiêm pháp luật đánh bắt không tận diệt. Tại tỉnh Hà Tĩnh hiện có 7 đơn vị biên phòng tuyến biển đang tập trung vào cuộc quyết liệt.
Tăng cường khả năng kiểm soát bờ biển dài 137 km.
Trong đó, Hải đội Biên phòng 2 là một trong những đơn vị chủ lực trong thực hiện.
Các nhiệm vụ tuần tra kiểm soát vùng đánh cá chung Vịnh Bắc Bộ.
Sử dụng phương tiện của đơn vị, tận dụng các cái nguồn tin trên biển của các cái cơ sở trên biển.
Để tiến hành là trong quá trình tuần tra kiểm soát là vừa kết hợp tuyên truyền.
Các cái nội dung về phòng chống khai thác IUU.
Hiện nay tình trạng vi phạm quy định trong đánh bắt thủy sản tại Hà Tĩnh.
Chủ yếu do việc sử dụng tàu giã cào.
Theo quy định, loại tàu này chỉ được hoạt động cách bờ ngoài 24 hải lý.
Tuy nhiên, tình trạng tàu giã cào đánh bắt gần bờ, khai thác hải sản tận diệt.
Vẫn còn diễn ra thường xuyên.
Đối với lực lượng biên phòng thì đã là kiểm tra kiểm soát chặt chẽ.
Các cái loại phương tiện tàu thuyền ra vào cửa sông Cửa Lạch.
Đánh bắt trên vùng biển theo phạm vi được phân công.
Và chúng tôi đã tập trung cái lực lượng nghiệp vụ, lực lượng biên đội tuần tra.
Cả ngày cả đêm trong mọi điều kiện khí hậu thời tiết.
Chúng tôi cũng đã duy trì và hoạt động rất hiệu quả.
Và đã ngăn chặn kịp thời các hoạt động đánh bắt, khai thác hải sản trái phép.
Cũng như là tuyên truyền để bà con ngư dân hiểu về cái việc.
Vi phạm IUU sẽ có những tác hại trong quá trình làm ăn sản xuất của ngư dân.
Với sự nỗ lực quyết liệt, lực lượng biên phòng tỉnh Hà Tĩnh.
Luôn chủ động bám sát địa bàn, quản lý, giám sát chặt chẽ tàu cá khai thác hải sản xa bờ.
Từ năm 2023 đến nay, các lực lượng đã tổ chức 258 đợt tuần tra trên biển.
Phát hiện và xử lý 58 vụ với 61 tàu cá vi phạm.
Xử phạt vi phạm hành chính số tiền gần 1 tỷ đồng.
Và bên cạnh cuộc thi sáng tác âm nhạc thì cũng nhân dịp kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ.
Quỹ hỗ trợ sáng tạo văn học nghệ thuật chủ trì, phối hợp với Thời báo Văn học Nghệ thuật.
Đã tổ chức cuộc thi vẽ tranh với chủ đề Hoan hô chiến sĩ Điện Biên.
Dành cho thiếu niên, nhi đồng trên phạm vi toàn quốc.
Đối tượng tham gia cuộc thi vẽ tranh với chủ đề Hoan hô chiến sĩ Điện Biên.
Là các em thiếu niên nhi đồng trên toàn quốc gồm 3 nhóm tuổi.
Nhóm 1 dưới 8 tuổi, nhóm 2 từ 8 đến 11 tuổi, nhóm 3 từ 12 đến 15 tuổi.
Các tác phẩm tham gia bám sát chủ đề cuộc thi.
Tập trung vào các nội dung ca ngợi chiến thắng lịch sử Điện Biên Phủ.
Ca ngợi vẻ đẹp con người, lịch sử văn hóa.
Thể hiện cảm xúc suy nghĩ về những đổi thay của Điện Biên hôm nay.
Đây là một cái hoạt động nhằm nâng cao cái nhận thức của các em.
Thế hệ trẻ tương lai về cái ý nghĩa tầm vóc.
Cái giá trị lịch sử của cái chiến thắng Điện Biên Phủ.
Đồng thời khơi dậy cái tình yêu quê hương đất nước.
Và cái khả năng sáng tạo văn học qua góc nhìn của các em.
Ban giám khảo sẽ chọn những tác phẩm xuất sắc nhất.
Những tác giả đoạt giải được tham gia đoàn đại biểu.
Trong lễ báo công dâng Bác tại Lăng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Trong ngày kỷ niệm chiến thắng lịch sử Điện Biên Phủ.
Thưa quý vị, nhằm tôn vinh văn hóa ẩm thực của nước ta.
Các nghệ nhân, chuyên gia ẩm thực tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đã tổ chức chuỗi sự kiện tôn vinh văn hóa ẩm thực, hương vị quê nhà.
Qua đó cùng lan tỏa và giữ gìn bản sắc ẩm thực Việt.
Gỏi lá kiềm, khô cá lẹp sơ.
Lẩu ba khía lá bùi, vịt nướng Cần Giờ.
Đây là những món ăn đặc sản của vùng đất Cần Giờ, thành phố Hồ Chí Minh.
Đã được các nghệ nhân, chuyên gia ẩm thực tái hiện lại.
Và giới thiệu đến thực khách tại chuỗi sự kiện tôn vinh ẩm thực Hương vị quê nhà.
Tại chuỗi sự kiện, các nghệ nhân chuyên gia ẩm thực.
Cũng sẽ tái hiện các món ăn đặc trưng từ 63 vùng miền của Việt Nam.
Và chia sẻ những câu chuyện, kỷ niệm, giá trị tinh thần ẩn sâu từng món ăn.
Qua đó giới thiệu nét đẹp của văn hóa mỗi địa phương.
Mang đến trải nghiệm chân thực cho thực khách.
Cả trong và ngoài nước.
Ngày hôm nay, Công an tỉnh Hà Nam, Sở Lao động Thương binh và Xã hội.
Phối hợp với huyện Bình Lục đã tổ chức hội nghị triển khai xây dựng.
Mô hình phiên chợ của tình người.
Tại phiên chợ tình người, tư vấn giới thiệu việc làm.
Vay vốn cho người chấp hành xong án phạt tù tái hòa nhập cộng đồng.
Hơn 100 người chấp hành xong án phạt tù trên địa bàn huyện Bình Lục, tỉnh Hà Nam.
Đã được tư vấn định hướng nghề nghiệp, giới thiệu việc làm miễn phí.
Trên 20 doanh nghiệp có nhu cầu tuyển dụng lao động thuộc các lĩnh vực.
May mặc, xây dựng, dịch vụ bảo vệ đã trực tiếp phỏng vấn với các tiêu chí.
Phù hợp với khả năng, trình độ chuyên môn và điều kiện của người chấp hành.
Xong án phạt tù, mức lương từ 5 đến 15 triệu đồng một người một tháng.
Thưa quý vị, lượt trận thứ hai giải giao hữu quốc tế diễn ra tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đội tuyển Futsal Việt Nam đã bị đội Maroc cầm hòa.
Trong một trận đấu đầy hấp dẫn vừa kết thúc chiều nay.
Chỉ giành được một điểm thất vọng sau lượt trận đầu tiên.
Đội tuyển Futsal Việt Nam đặt quyết tâm lớn ở lượt đấu thứ hai gặp đội Maroc.
Đội chủ nhà sớm có bàn thắng mở tỷ số ngay những phút đầu trận.
Sau đó, đội tuyển Maroc đã nhanh chóng sút lại đội hình và có bàn thắng cân bằng tỷ số.
Thế trận giằng co được hai đội duy trì trong những phút tiếp theo.
Việt Nam lần nữa vươn lên dẫn trước sau cú sút phạt đền thành công.
Cũng rất nhanh, tuyển Maroc lại gỡ hòa 2-2.
Bước sang hiệp 2, đội tuyển Việt Nam một lần nữa vươn lên dẫn 3-2.
Những phút cuối nhờ áp dụng chiến thuật tấn công tổng lực.
Đội Maroc đã gỡ hòa và giành lại một điểm, khép lại màn rượt đuổi tỷ số hấp dẫn.
Ở trận đấu diễn ra trước đó, tuyển Futsal Iran đã thị uy sức mạnh bằng chiến thắng 5-1 trước tuyển New Zealand.
Lượt trận cuối diễn ra ngày 31 tháng 3, tuyển Futsal Việt Nam đối đầu đội bóng 12.